Nam có thu nhập từ cung cấp dịch vụ số xuyên biên giới, hoạt động kinh doanh thương mại điện tử. Ngoài ra, cơ quan này đã liệt kê ra một số cá nhân có doanh thu lớn gửi cho các cục thuế tỉnh thành và yêu cầu rà soát tránh thất thu. Qua công tác quản lý thuế đối với một số doanh nghiệp kinh doanh thương mại điện tử, Tổng cục Thuế nhận thấy một số cá nhân bán hàng trên sàn có phát sinh doanh thu lớn. Tổng cục Thuế đã liệt kê ra một số cá nhân có doanh thu lớn gửi cho các cục thuế tỉnh thành.
Và yêu cầu rà soát, tránh thất thu đối với loại hình kinh doanh trên sàn thương mại điện tử.
Các đơn vị thống kê tất cả các hộ cá nhân kinh doanh theo phương thức thương mại điện tử.
Theo danh sách và thực hiện kiểm tra hồ sơ tại cơ quan thuế theo quy định.
Trong trường hợp phát hiện rủi ro thì thực hiện thanh kiểm tra tại trụ sở người nộp thuế.
Trung tâm nghiên cứu và lập bản đồ hệ sinh thái khởi nghiệp toàn cầu Startup Link.
Vừa công bố bảng xếp hạng hệ sinh thái này tại các quốc gia năm 2024.
Theo đó, Việt Nam xếp thứ 54, tăng 5 bậc so với năm ngoái.
Tại khu vực Đông Nam Á, Việt Nam xếp thứ 5 sau Singapore, Indonesia, Malaysia và Thái Lan.
Startup Link nhận định Việt Nam có thể vượt qua Thái Lan và xếp vị trí thứ tư Đông Nam Á.
Trong năm tới nếu vẫn duy trì tốt sự tăng trưởng của hệ sinh thái.
Theo đơn vị này, hệ sinh thái startup Việt có tiềm năng tăng trưởng.
Chủ yếu nhờ quy mô của nền kinh tế.
Giúp các startup thành công ngay cả khi họ không mở rộng ra thị trường quốc tế.
Tuy nhiên, để trở thành một trung tâm khởi nghiệp của khu vực và trên thế giới.
Việt Nam phải tạo ra những đổi mới có tác động khu vực hoặc toàn cầu.
Thành phố hôm nay dành thời lượng để phân tích hai vấn đề nóng trên thị trường chứng khoán.
Trong giai đoạn thị trường biến động mạnh như vừa qua.
Nhiều nhà đầu tư đã thua lỗ dẫn đến chán nản, tâm lý muốn rời bỏ thị trường chứng khoán.
Không chỉ vậy, cơ hội đầu tư sinh lời từ cổ phiếu ngày càng chọn lọc khách.
Khe hơn, thì các sản phẩm đầu tư mang phong cách ăn chắc mặc bền như quỹ trở nên hấp dẫn hơn.
Theo các chuyên gia, thị trường chứng khoán không chỉ có mua bán cổ phiếu.
Mà còn có các loại hình chứng chỉ quỹ như quỹ mở.
Nhà đầu tư sẽ gửi tiền cho các đơn vị quản lý quỹ để tạo dựng danh mục và đầu tư hộ.
Hay quỹ ETF, đầu tư mô phỏng vào các rổ chỉ số có sẵn như VN30, VN Diamond, VN Finlit.
Và trong bối cảnh thị trường biến động mạnh, sự đa dạng hóa của chứng chỉ quỹ sẽ đảm bảo tính an toàn hơn.
Giá cổ phiếu của mỗi công ty thay đổi khác nhau tùy theo các thông tin khác nhau.
Một thông tin có thể khiến cổ phiếu này tăng giá và cổ phiếu khác giảm giá trong ngắn hạn.
Quỹ mở và quỹ ETF với danh mục đầu tư đa dạng nên ít biến động hơn trong ngắn hạn.
Mà vẫn có thể tăng trưởng trong dài hạn.
Ngoài ra, các nhà quản lý chuyên nghiệp luôn theo sát tình hình hoạt động của các công ty trong danh mục của mình.
Họ sẽ chọn các công ty có hoạt động tốt và loại bỏ các công ty không tốt.
Nên độ rủi ro của quỹ đầu tư được giảm thiểu.
Khi đầu tư riêng lẻ vào cổ phiếu hay trái phiếu.
Nhà đầu tư chủ yếu phải dựa vào sự đánh giá của mình để đưa ra quyết định đầu tư và theo dõi tài khoản.
Trong khi nếu mua chứng chỉ quỹ.
Người góp vốn chịu mức độ rủi ro thấp hơn đầu tư cổ phiếu.
Vì tính đa dạng phân bổ tài sản của danh mục.
Nền tảng mạng lưới dữ liệu, nhân lực nhiều kiến thức và kinh nghiệm.
Nguồn tài nguyên này của công ty quản lý quỹ có thể giúp nhà đầu tư xuống tiền một cách bài bản.
Chứng chỉ quỹ thì được đầu tư, được quản lý bởi một công ty quản lý đầu tư chuyên nghiệp.
Cho nên nhà đầu tư có thể đầu tư thông qua tín chỉ quỹ mà không cần phải bỏ nhiều thời gian theo dõi thị trường.
Cũng như là đầu tư vào kiến thức về thị trường.
Vì và việc được quản lý bởi công ty quản lý chuyên nghiệp.
Cho nên là cái danh mục nó sẽ được đa dạng hóa.
Không những là về cái việc mà tăng trưởng cũng như là quản lý về mặt rủi ro.
Chính về đầu tư, đây là một cái loại hình là đầu tư vào trong một cái quỹ chung.
Cho nên là bản thân cái người đầu tư họ có thể được hưởng theo nguyên một cái danh mục chung.
Mà không cần phải bỏ vốn lớn.
Xu hướng thị trường.
Việc mà các nhà đầu tư dần dần lựa chọn chứng chỉ quỹ là một cái kênh đầu tư.
Thay vì đầu tư trực tiếp vào cổ phiếu.
Nó sẽ thành một cái hướng mà Việt Nam sẽ phát triển theo thị trường thế giới.
Trên thế giới khi mà tham gia mua trực tiếp cổ phiếu.
Đầu tư trực tiếp vào cổ phiếu.
Thì đó là những nhà đầu tư.
Phải có tính chuyên nghiệp dần, tức là họ hiểu.
Họ biết cách phân tích của công ty và họ đầu tư.
Còn đối với những nhà đầu tư mà không chuyên á.
Thì họ sẽ lựa chọn mua cái chứng chỉ quỹ.
Lý do chứng chỉ quỹ sẽ giúp họ mang lại cái lợi suất cao hơn lãi suất ngân hàng.
Mà vẫn đảm bảo tính an toàn hơn ở hai yếu tố.
Thứ nhất, chứng chỉ quỹ đó là do những tổ chức chuyên nghiệp họ phát hành và họ quản lý.
Thì họ có nhiều cái chuyên môn và thậm chí thông tin hơn để mà quản lý cái rủi ro.
Cái thứ hai là chứng chỉ quỹ nó sẽ đại diện cho một rổ cổ phiếu.
Nên cái khả năng mà phân tán rủi ro nó sẽ tốt hơn.
Một trong những đặc điểm thu hút của chứng chỉ quỹ là yêu cầu vốn đầu tư không cao.
Vốn tối thiểu thường dao động từ 500.000 đồng.
Nếu đầu tư qua các ứng dụng thì còn thấp hơn.
Với những người mới tham gia thị trường còn e ngại rủi ro.
hay các nhà đầu tư vốn ít thì chứng chỉ quỹ là lựa chọn hợp lý.
Đối với người trẻ tuổi, phần lớn đều lúng túng với số tiền tiết kiệm khiêm tốn hàng tháng của mình.
Thật khó mà đầu tư bất động sản, vàng hoặc các cổ phiếu chất lượng với vài triệu hoặc vài trăm ngàn.
Rất may là các nhà đầu tư trẻ tuổi hoặc chưa có nhiều kinh nghiệm vẫn có thể đầu tư vào một danh mục đa dạng chất lượng.
Thông qua chứng chỉ quỹ với số tiền rất nhỏ, chỉ từ 100.
Hơn nữa, nhà đầu tư có thể dễ dàng bán các chứng chỉ quỹ này khi cần.
Vì thanh khoản của các chứng chỉ quỹ khá tốt, đặc biệt là.
ETF. Khi mà đầu tư chứng khoán thì bạn phải bỏ ra một cái số tiền để mua một hoặc hai cổ phiếu.
Nhưng đối với chứng chỉ quỹ thì cái số tiền vốn rất là nhỏ để mà bạn có thể sở hữu một cái danh mục đầu tư của quỹ đó.
Và cái rào cản về vốn nó cũng đã được loại bỏ rất là nhiều ở Việt Nam.
Ví dụ như bên Dragon Capital đầu tư vào Việt Nam thì nhà đầu tư chỉ cần có 100.000 đồng thì có thể bắt đầu đầu tư vào chứng chỉ quỹ rồi.
Thống kê cho thấy từ tháng 1 năm 2020 tới tháng 10 năm 2020.
Số lượng nhà đầu tư tham gia chứng chỉ quỹ ước tính đạt vượt hơn 200.000 người.
Số lượng quỹ mở, bao gồm cả ETF cũng đã lên tới trên 51 quỹ.
Nếu tính về tổng tài sản quản lý mới chỉ tầm 6% GDP, so với các thị trường lân cận thì con số vẫn còn nhỏ.
Do đó, còn rất nhiều dư địa để phát triển chứng chỉ quỹ ngày càng phổ biến trong danh mục đầu tư của người dân.
Đặc biệt trong bối cảnh đầu tư sinh lời cổ phiếu ngày càng chọn lọc và không còn dễ thắng như trước.
Theo số liệu của Bộ Tài chính, tính riêng trong năm
Nhóm doanh nghiệp bất động sản đã phát hành hơn 212.000 tỷ đồng trái phiếu ra thị trường.
Tương đương gần 9,1 tỷ đô la Mỹ.
Quy đổi theo tỷ giá hiện tại. Mặc dù tỷ lệ trái phiếu của ngành bất động sản có tài sản bảo đảm cao.
Nhưng thực tế, chất lượng tài sản bảo đảm lại không được như vậy.
Do đó độ rủi ro vẫn rất cao.
Vừa qua, Công ty Cổ phần Phát triển Bất động sản Phát Đạt khi phát hành đợt trái phiếu trị giá 500 tỷ đồng.
Đã sử dụng khoảng 10 triệu cổ phiếu BDR do ông Nguyễn Văn Đạt.
Chủ tịch hội đồng quản trị công ty này, sở hữu làm tài sản bảo đảm.
Giá thị trường của cổ phiếu BRR khi đó dao động quanh ngưỡng 90.000 đồng một cổ phiếu.
Tuy nhiên sau đó, giá cổ phiếu BRR liên tục lao dốc xuống quanh mức 50.000 đồng một cổ phiếu những phiên gần đây.
Và công ty phải bổ sung 1,7 triệu cổ phiếu BRR để nâng tổng giá trị tài sản bảo đảm dư nợ trái phiếu tăng lên 180.
Về lý thuyết thì cái việc này nó thật sự nó không có quá nhiều rủi ro.
Vì đây cũng là một cái phần tài sản của doanh nghiệp.
Nhưng mà trên thực tế thì cái cổ phiếu nó lại có liên quan đến cái thị giá.
Tức là cái giá trị giao dịch trên thị trường giao dịch chính thống.
Ví dụ như những cổ phiếu nào mà có giao dịch trên các cái sở giao dịch thì cái giá nó sẽ biến động theo từng ngày, từng giờ.
Ví dụ như giá một cổ phiếu A vào thời điểm được đem ra cầm cố làm tài sản đảm bảo để phát hành một cái lô trái phiếu nào đó.
Thì nó đang ở cái thị giá nó đang đạt ngưỡng khoảng 100.000 chẳng hạn.
Nhưng mà sau một khoảng thời gian vài tuần, vài tháng gì đó, giá cổ phiếu sụt giảm xuống còn 7-8.
Thì rõ ràng là tổng giá trị tài sản đảm bảo nó bị sụt giảm.
Thì như vậy nó sẽ dẫn đến cái rủi ro cho cái đơn vị mà nhận cái tài sản đảm bảo đó.
Trường hợp của Phát Đạt không phải là trường hợp doanh nghiệp duy nhất dùng cổ phiếu làm tài sản đảm bảo để huy động trái phiếu.
Tuy nhiên, từ đầu năm đến nay, thị trường chứng khoán Việt Nam đã trải qua nhiều đợt điều chỉnh mạnh.
Nhiều cổ phiếu giảm từ 40 đến 60% giá so với mức đỉnh.
Điều này tác động không nhỏ tới các doanh nghiệp huy động vốn sử dụng cổ phiếu làm tài sản đảm bảo. Nếu mà doanh nghiệp đôi.

Nhiều nhà đầu tư tự tin rằng cổ phiếu của doanh nghiệp uy tín trên thị trường thì hoàn toàn có thể yên tâm vào sự bảo đảm.
Vì nếu nhà phát hành không trả được nợ, thì nhà đầu tư sẽ bán cổ phiếu lấy lại tiền.
Tuy nhiên, việc đảm bảo nghĩa vụ thanh toán nợ gốc, lại trái phiếu bằng cổ phiếu không có nhiều ý nghĩa.
Vì khi sự kiện vi phạm xảy ra, doanh nghiệp mất khả năng thanh toán.
Thì giá trị cổ phiếu dùng làm tài sản đảm bảo cũng sẽ sụt giảm nghiêm trọng.
Doanh nghiệp có rất nhiều cái hình thức để phát hành trái phiếu.
Có những cái hình thức là phát hành trái phiếu có tài sản đảm bảo.
Có những hình thức là phát hành trái phiếu là không có tài sản đảm bảo.
Cho nên là mỗi một cái hình thức như vậy nó đều có những cái vấn đề đặt ra và đều có những cái ưu điểm cũng như là các cái hạn chế khác nhau.
Cho nên là nhà đầu tư cần phải có cái sáng suốt để mà quyết định lựa chọn là nên đầu tư vào các cái trái phiếu của cái nhà đầu tư nào.
Của cái doanh nghiệp nào để nó mang lại cái lợi ích cũng như là mang lại cái an toàn.
Về mặt tài chính, về đầu tư của nhà đầu tư.
Cho nên nếu mà nhà đầu tư mà không quan tâm đến những cái khía cạnh như vậy.
Thì có thể là nó sẽ bị tiềm ẩn rất nhiều những cái rủi ro mà khi mà lúc mà đáo hạn.
Hoặc là thậm chí là ngay trong quá trình trái phiếu chưa đến lúc đáo hạn nhưng mà doanh nghiệp đã phá sản rồi.
Thì như vậy là cái việc mà cái khả năng mà thu hồi được vốn, chưa nói thu hồi được lãi, là rất khó khăn.
Do đó, các chuyên gia khuyến cáo, nhà đầu tư cá nhân khi rót tiền vào kênh trái phiếu doanh nghiệp.
Phải thẩm định được hoạt động kinh doanh, nhận diện các rủi ro của doanh nghiệp.
Tham khảo kỹ các điều khoản hợp đồng như cam kết mua lại trước hạn, xử lý tài sản đảm bảo.
Nếu không đủ khả năng, nhà đầu tư cá nhân có thể tìm đến những tổ chức, chuyên gia tài chính chứng khoán thẩm định giúp.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.